Sau hai lần tổ chức vô cùng thành công và ấn tượng, tại Đại lễ Vesak 2019 lần thứ ba, Việt Nam tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và nhận được đánh giá cao của các đại biểu quốc tế.
Và sau đây là những hình ảnh ấn tượng về Đại lễ Vesak 2019 được chúng tôi ghi nhận tại Trung tâm Phật giáo Tam Trúc, tỉnh Hà Nam.
Ngôi chùa được xây dựng uy nghiêm tráng lệ, phong cảnh thật đẹp, những người bạn Việt Nam thân thiện hiếu khách.
Đó chính là cảm nhận của chư tôn đức giáo phẩm cũng như đại biểu quốc tế tham dự Đại lễ Phật đản Vesak 2000.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam tham dự Đại lễ Phật đản Vesak. Tôi thực sự ấn tượng với cảnh đẹp nơi đây. Tôi đánh giá cao công tác tổ chức chuẩn bị của Việt Nam cho Đại lễ Phật đản này.
Tôi mong muốn hòa bình đến với nhân loại, thế giới luôn hạnh phúc và tôi cảm thấy vui khi đến nơi đây.
Để tổ chức Đại lễ Vesak lần thứ ba là một thách thức rất lớn.
Đối với Việt Nam, thế nhưng các bạn đã hoàn thành một cách xuất sắc nhiệm vụ này. Nhân dân Việt Nam chắc hẳn sẽ rất tự hào được giới thiệu cảnh đẹp này với đại biểu quốc tế.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 là sự kiện đối ngoại quan trọng, góp phần nâng cao vai trò của Phật giáo Việt Nam trong hội nhập quốc tế, khẳng định truyền thống lịch sử, giá trị nhân bản của Phật giáo, một tôn giáo hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển trong suốt chiều dài lịch sử dân tộc.
Vesak 2019 còn góp phần giới thiệu.
Về hình ảnh đất nước con người Việt Nam, truyền thống và lịch sử văn hóa Phật giáo Việt Nam tới các đại biểu quốc tế.
Theo tôi, Việt Nam xứng đáng được điểm tuyệt đối trong công tác hậu cần chuẩn bị cho đại lễ Vesak. Tôi xin gửi lời chúc mừng và lời cảm ơn đến chính phủ và người dân Việt Nam đem đến cơ hội cho chúng tôi có mặt và tham dự vào lễ hội tôn giáo quan trọng này.
Tôi thấy thời gian bố trí cho các hoạt động như phiên khai mạc hay các hội thảo rất hợp lý, phù hợp cho thời gian di chuyển của các đại biểu.
Rất nhiều chư tôn đức giáo phẩm và các nhà sư, các học giả đến từ nhiều nước trên thế giới đánh giá cao về công tác tổ chức của Việt Nam.
Đại lễ Phật đản Vesak 2019 khẳng định nỗ lực và thành tựu của Việt Nam về bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, thúc đẩy giao lưu và hợp tác quốc tế.
Đồng thời Việt Nam là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, nỗ lực cùng Liên Hợp Quốc trong thúc đẩy hòa bình, hòa hợp giữa các tôn giáo, các nền văn.